Tối qua ngày 17 tháng 2, tại khu di tích quốc gia đặc biệt đền thờ và lăng mộ các vị vua Trần, xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Ubnd huyện Hưng Hà đã tổ chức khai mạc lễ hội đền Trần Thái Bình năm hai nghìn mười.
Đây là một trong những lễ hội quan trọng nhất của tỉnh Thái Bình, thu hút đông đảo du khách thập phương tới tham dự.
Lễ hội đền Trần được tổ chức vào ngày 13 tháng Giêng hàng năm nhằm tôn vinh công lao dựng nước và giữ nước của nhà Trần.
Cũng như giáo dục truyền thống, đạo lý uống nước nhớ nguồn cho các thế hệ sau.
Trong lịch sử tồn tại 175 năm, từ năm 1225 đến năm 1400, Vương triều Trần có vị trí quan trọng trong quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đặc biệt là chiến công ba lần chiến thắng quân Nguyên Mông xâm lược.
Các vị vua Trần đều chọn Long Hưng xưa, Hưng Hà nay làm căn cứ quan trọng, tập hợp quân sĩ chuẩn bị lương thảo.
Đây cũng là nơi các vị vua triều Trần làm lễ bái yết tổ tiên, lễ ban phúc ân cho muôn dân.
và lễ dâng báo chiến công. Hiện địa phương còn lưu giữ được 23 di tích lịch sử thời nhà Trần.
Trước lễ khai mạc, ban tổ chức đã thực hiện nghi lễ rước nước và lễ bái yết theo phong tục truyền thống.
Lễ hội năm nay sẽ được diễn ra đến hết ngày 22 tháng 2, tức ngày 18 tháng Giêng.